Tiến hành bàn giao người và phương tiện cho Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình. Sáng nay, Công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Thế Lực cùng với vợ là Phạm Thị Hương cùng trú tại huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng về hành vi vận chuyển trái phép thuốc lá không rõ nguồn gốc. Trước đó vào ngày 11 tháng 7, tại bãi xe ô tô ở xã Tân Tiến, huyện An Dương, Hải Phòng.
Lực lượng chức năng bắt quả tang cặp vợ chồng trên đang bốc xếp 36 thùng thuốc lá nhãn hiệu ba số năm.
Do nước ngoài sản xuất lên xe ô tô để đưa đi tiêu thụ.
Tiến hành khám xét khẩn cấp tại bãi xe và xe ô tô biển kiểm soát 29C.
Lực lượng công an đã thu giữ 151 thùng thuốc lá ba số 5, tương đương 75.500 bao.
Các đối tượng sử dụng loại ô tô téc chuyên vận chuyển xăng dầu để đóng các thùng thuốc lá vào trong téc của ô tô.
Vận chuyển từ cửa khẩu Móng Cái, Quảng Ninh về Hải Phòng và các tỉnh khác để tiêu thụ.
Công an quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh vừa kiểm tra đột xuất quán cà phê Vì Sao do Trần Thị Thu Trang làm chủ.
Bắt quả tang Trang cùng với một đối tượng khác là Phan Thị Thưởng đang tổ chức cho 5 người tham gia đánh bạc.
Với hình thức chơi trò chơi điện tử game bắn cá, thu giữ trong người và trên chiếu bạc hàng chục triệu đồng.
Vào khoảng tháng 10 năm 2014, khi Trang sang lại quán cà phê Vì Sao để kinh doanh.
Một phụ nữ tên là Ngọc chưa rõ lai lịch đến thỏa thuận về việc đặt hai máy bắn cá tại quán.
Mỗi tháng trả cho Trang 5 triệu đồng tiền thuê mặt bằng và quản lý hai máy bán cá.
Đồng thời sẽ trả thêm 2% tổng số tiền thu được.
Trung bình mỗi tháng Trang bán hết 4 triệu điểm, tương đương 200 triệu đồng và được hưởng thêm 4 triệu đồng.
Đến tháng 6 năm 2015, Trang thuê thêm Thưởng để quản lý máy bán cá, mỗi tháng trả 3 triệu đồng.
Ngày 9 tháng 7, Trang và Thưởng đang bán điểm cho 5 đối tượng thì bị lực lượng công an bắt quả tang.
Tin quốc tế, một vụ hỏa hoạn đã xảy ra vào đêm qua tại khu dân cư ở Vũ Hán, tỉnh Hồ Bắc, Trung Quốc.
Làm 7 người chết và 12 người khác bị thương.
Nhà chức trách tỉnh Hồ Bắc cho biết vụ cháy xảy ra vào khoảng 11 giờ 30 phút đêm qua theo giờ địa phương.
Khi ngọn lửa bùng lên từ đường cáp điện của tòa nhà.
Các lực lượng cứu hộ tại thành phố Vũ Hán được huy động khẩn cấp trong đêm để dập lửa và đưa người dân thoát khỏi tòa nhà.
Theo giới chức thành phố, trong số những người bị thương không có trường hợp nào bị nặng.
Hiện cảnh sát, lực lượng cứu hỏa và cơ quan quản lý an toàn thành phố đang điều tra nguyên nhân của vụ hỏa hoạn. Quý vị vừa theo dõi bản tin thời sự 120 giây của truyền hình Công an Nhân dân. Xin kính chào tạm biệt.